Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vừa có thư khen, động viên và biểu dương cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Học sinh lớp 7A2, trường trung học cơ sở Cẩm Thịnh, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về thành tích dũng cảm cứu người gặp nạn.
Trong thư, Chủ tịch nước gửi lời khen ngợi cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 26 tháng 11 vừa qua, trên đường về nhà tại thành phố Cẩm Phả.
Chiến đã kịp thời kéo một người đàn ông gặp nạn ra khỏi đường ray khi đoàn tàu đang tiến đến gần.
Tránh được tai nạn thương tâm.
Chủ tịch nước nhấn mạnh hành động dũng cảm, nhanh trí, quyết đoán cứu người của cháu Hoàng Mạnh Chiến.
Xuất phát từ lòng tốt, tình yêu thương, nhân ái giữa con người với con người, xứng đáng được tuyên dương.
Nhà trường, gia đình và các bạn sẽ tự hào về việc làm của cháu.
Gửi tặng bức chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh và một chiếc bút.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc mong cháu Hoàng Mạnh Chiến không ngừng học tập và rèn luyện.
Luôn là con ngoan trò giỏi, thực hiện tốt năm điều Bác Hồ dạy, trở thành công dân có tài có đức.
Tiếp bước cha anh xây dựng đất nước ta ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như Bác Hồ kính yêu hằng mong muốn.